Ngày 17 tháng 4, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết đã thi hành lệnh bắt khẩn cấp.
Hai đối tượng có hành vi chửi bới, xô đẩy, nhổ nước bọt và đánh lại lực lượng tuần tra của phòng cảnh sát cơ động.
Khi lực lượng này phát hiện các đối tượng đi xe máy không đội mũ bảo hiểm và không đeo khẩu trang y tế.
Lực lượng chức năng cho biết thêm, đây là vụ án chống người thi hành công vụ liên quan đến công tác phòng chống dịch COVID-19.
Nên liên ngành tố tụng của thành phố Buôn Ma Thuột đã thống nhất xác lập án điểm đối với vụ án trên.
Để đưa hai bị can này ra xét xử nghiêm minh trong thời gian 15 ngày tới nhằm cảnh tỉnh, răn đe, góp phần ngăn chặn sự bùng phát của dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe của nhân dân.